Một nhóm ba đối tượng có nhiều tiền án tiền sự có dấu hiệu hình thành đường dây ma túy, trang bị vũ khí nóng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an thành phố Đà Lạt triệt phá vào chiều qua.
Cụ thể vào khoảng 14 h 45 chiều ngày 16 tháng 3, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã đồng loạt bao vây đột kích tầng 2.
Của một khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Lạt, khống chế và bắt giữ ba đối tượng gồm Châu Thanh Duy, 23 tuổi.
Nguyễn Đức Thắng, 29 tuổi, cùng trú tại huyện Lâm Hà và Vũ Thành Công, 24 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, 12 gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng một lượng tinh thể màu trắng trên đĩa xứ.
Một thẻ nhựa được phát hiện.
Qua khám xét, lực lượng công an còn tìm thấy hai khẩu súng ngắn nghi là súng quân dụng cùng 12 viên đạn.
Tiến hành phân loại đấu tranh, các đối tượng khai nhận toàn bộ số ketamin và ma túy đá trên được mua để sử dụng và bán lại khi cần.
Trong hai khẩu súng ngắn thì một khẩu là súng bắn đạn thể thao, khẩu còn lại là súng dạng đồ chơi, 12 viên đạn là của súng thể thao.
Số vũ khí này dùng vào việc gây áp lực với một số người vay tiền của ba đối tượng và hiện vụ việc đang được công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục đấu tranh mở rộng.